Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1131 về việc tập trung ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Nội dung công điện như sau.
Những ngày qua, tại các tỉnh miền núi và Trung du Bắc Bộ tiếp tục có mưa lớn trên diện rộng.
Tại một số địa phương đã xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất gây thiệt hại nặng nề về người, nhà cửa, cơ sở hạ tầng của nhân dân và nhà nước.
Đặc biệt là tại các huyện Mường La, tỉnh Sơn La và Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Sau khi kiểm tra, thị sát thiệt hại do lũ quét tại Yên Bái, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Gửi lời thăm hỏi, chia sẻ khó khăn đối với đồng bào và chính quyền địa phương, chia buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Biểu dương và đánh giá cao sự chủ động của các cấp ủy Đảng, chính quyền, lực lượng vũ trang, các cơ quan đoàn thể và nhân dân địa phương trong việc khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trong thời gian tới, mưa lũ còn diễn biến phức tạp để khẩn trương khắc phục hậu quả, giúp nhân dân sớm ổn định đời sống, đồng thời chủ động ứng phó với mưa lũ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, nhất là các tỉnh Yên Bái và Sơn La, tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện tập trung nỗ lực cao nhất tìm kiếm những người còn mất tích.
Giả soát chủ động di rời khẩn cấp dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để bảo đảm an toàn tính mạng.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ có người bị nạn, hỗ trợ cứu chữa người bị thương, mai táng chú đáo cho người bị thiệt hại, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà cửa hoặc phải di rời.
Tổ chức cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm, bảo đảm không để người dân bị đói.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ bảo đảm an toàn giao thông tại các khu vực bị sạt lở, ngập sâu.
Huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân sửa chữa nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh môi trường sau lũ, chủ động khắc phục hậu quả, tập trung khôi phục công trình hạ tầng hư hỏng, đặc biệt là các trạm y tế, bệnh viện, trường học, công trình giao thông thủy lợi, điện để bảo đảm điều kiện sinh hoạt cho người dân.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo quân khu 2 và các lực lượng đóng chân trên địa bàn triển khai lực lượng, phương tiện hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn đối với những người còn mất tích và hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả của thiên tai theo đề nghị của địa phương, nhất là tại các tỉnh Yên Bái và Sơn La.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, hỗ trợ các địa phương kịp thời khắc phục các điểm bị sạt lở, bảo đảm an toàn giao thông, nhất là trên các trục giao thông chính.
Bộ Y tế chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở tập trung cứu chữa miễn phí đối với những người bị thương, hỗ trợ, hướng dẫn nhân dân bảo đảm vệ sinh môi trường sau khi lũ rút, khôi phục cơ sở khám chữa bệnh. Năm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo kiểm tra, hướng dẫn, hỗ trợ các địa phương khôi phục trường lớp bị hư hại, hỗ trợ dụng cụ học tập, bảo đảm điều kiện học tập bình thường cho học sinh vùng bị thiệt hại ngay từ đầu năm học mới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các địa phương chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn các hồ chứa thủy lợi, khôi phục sản xuất nông nghiệp, phòng chống sạt lở, sớm ổn định sản xuất đời sống nhân dân.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời để nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Khẩn trương hoàn thành việc điều tra, đánh giá và phân vùng cảnh báo nguy cơ trượt lở đất đá, lũ ống, lũ quét các vùng miền núi, đặc biệt là khu vực miền núi phía Bắc, làm cơ sở cho việc rà soát, quy hoạch bố trí, sắp xếp lại dân cư, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam và các cơ quan thông tin đại chúng tiếp tục làm tốt công tác thông tin, truyền thông, bảo đảm thông tin về thiên tai kịp thời đến các cơ quan chức năng và người dân.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chủ trì, phối hợp với các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Tài chính và các cơ quan liên quan rà soát tổng hợp tình hình thiệt hại do mưa lũ, báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ các địa phương, trong đó có các tỉnh Yên Bái, Sơn La.
Phục hậu quả theo quy định. Tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ, kịp thời chỉ đạo, đôn đốc các bộ ngành địa phương tiếp tục triển khai các biện pháp đối phó với mưa lũ. Hết công điện.